Quý báu đối với thị trường, doanh nghiệp Việt Nam, cơ quan quản lý cũng như các nhà lập chính sách Việt Nam.
Tỷ phú Jack Ma cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và các bạn Việt Nam đón tiếp nồng hậu.
Đây là lần thứ hai đến Việt Nam, cảm nhận Việt Nam phát triển mạnh mẽ, Việt Nam có nhiều người trẻ, tràn đầy sức sống.
Đây là niềm hy vọng to lớn cho Việt Nam.
Việt Nam có tiềm năng lớn phát triển thương mại điện tử và khoa học công nghệ.
Chỉ có phát triển khoa học công nghệ, thương mại, điện tử, internet mới phát triển hợp tác, giao lưu thế hệ trẻ.
Ông nhận định Việt Nam hiện nay có môi trường phát triển thuận lợi hơn so với Trung Quốc khởi điểm phát triển thương mại điện tử.
Đồng thời mong muốn hỗ trợ phát triển thương mại điện tử, logistics, giúp đỡ doanh nghiệp Việt Nam phát triển.
Hiện Việt Nam có nhiều cơ hội thực hiện mục tiêu phát triển thương mại điện tử, thanh toán điện tử.
Thủ tướng đánh giá cao ý kiến của ông Jack Ma, nhất là về tiềm năng thương mại điện tử của Việt Nam.
Đỡ của Alibaba đối với Việt Nam. Mong Alibaba có mặt ở Việt Nam là tín hiệu tốt cho phát triển thương mại điện tử ở Việt Nam.
Thủ tướng giao Bộ Công Thương chủ trì cùng với các đơn vị liên quan tổ chức việc kết nối với Alibaba.
Việt Nam có nhiều phát triển tốt trên nhiều phương diện. Tuy nhiên, việc phát triển thương mại điện tử còn nhiều bất cập.
Nhất là ở vùng sâu, vùng xa. Hy vọng Alibaba có mặt ở Việt Nam sẽ thúc đẩy thương mại điện tử phát triển mạnh mẽ.
Tiếp theo chương trình.
Quảng Ngãi trắng đêm cứu trợ người dân bị cô lập do mưa lũ.
Huy động 24 tàu khẩn trương tìm kiếm 12 nạn nhân mất tích trên biển.
Tiếp nối chương trình là cụm thông tin về những thiệt hại và ảnh hưởng của cơn bão số 12 đối với các địa phương.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Tính đến cuối ngày năm tháng 11, trên địa bàn tỉnh đã có 3 người chết do lũ lụt.
Toàn tỉnh cũng đã tổ chức sơ tán hơn 20.000 hộ dân đến các địa điểm trú ẩn an toàn.
Đến 17 giờ chiều ngày 5 tháng 11, nhiều địa phương trên địa bàn xã Hương Thủy bị cô lập hoàn toàn.
Đặc biệt là hai xã Thủy Thanh và Thủy Vân.
Nhiều khu vực dân cư bị ngập sâu từ 40 đến 100 cm, hàng trăm hecta hoa màu và hơn 11 hecta hồ cá.
Ở xã Thủy Tân bị ngập úng hoàn toàn.
Đặc biệt tại xã Thủy Thanh có 2 người mất tích.
Tính đến cuối ngày 5 tháng 11, tại Thừa Thiên Huế đã có 20.859 hộ dân được sơ tán đến các địa điểm trú ẩn an toàn.
Sở Giáo dục và Đào tạo và Đại học Huế đã có phương án cho học sinh sinh viên nghỉ học.
Trong hai ngày mùng 6 và mùng 7 tháng 11 để tránh lũ lụt.
Nhằm hạn chế tối đa thiệt hại về người và tài sản của nhân dân trước tình hình mưa bão còn diễn biến phức tạp.
Lãnh đạo tỉnh và các lực lượng chức năng ở Thừa Thiên Huế đã tổ chức các đoàn kiểm tra.
Nắm bắt tình hình mưa bão tại các địa phương để có phương án xử lý kịp thời.
Đến chiều tối qua, lũ tại các sông ở Quảng Ngãi vẫn dâng cao.
Nhiều xã, khu dân cư ở các huyện Tư Nghĩa, Bình Sơn tiếp tục bị cô lập.
Hàng nghìn ngôi nhà chìm trong nước lũ.
Tỉnh đoàn Quảng Ngãi đã huy động lực lượng thanh niên tiếp cận cứu trợ nhu yếu phẩm cho các hộ dân.
Xã Nghĩa Điền, huyện Tư Nghĩa đang bị cô lập nhiều ngày qua.
Tại đây, từng thùng mì.
Tôm nước suối được vận chuyển bằng thuyền nhôm.
Vượt quãng đường dài vào sâu thôn Điền An và các khu dân cư ốc đảo bị cô lập.
Mặc mưa lớn, nước chảy xiết, các đoàn viên thanh niên vẫn tiếp cận.
Đưa hàng cứu trợ đến với hơn 200 hộ dân các thôn xóm bị chia cắt bởi nước lũ dâng cao.

tỉnh đoàn quảng ngãi đã huy động lực lượng thanh niên tiếp cận với hơn hai trăm linh hộ dân các thôn xóm bị chia cắt bởi nước lũ dâng cao
Đây là đoàn cứu trợ đầu tiên về với bà con vùng lũ Quảng Ngãi.
Sau đợt này, tỉnh đoàn Thừa Thiên Huế sẽ tiếp tục cứu trợ cho vùng rốn lũ bị cô lập. Khi chúng tôi được nhận được thông tin là có nhiều khu vực bị cô lập thì mặc dù thời tiết đang diễn biến phức tạp và thời cũng đã chập choạng.
Trong những ngày tới, các lực lượng xung kích tỉnh Quảng Ngãi và chính quyền địa phương.
Tiếp tục huy động lực lượng triển khai phương án hỗ trợ người dân.
Khắc phục hậu quả ngay sau khi lũ rút.
Theo thông tin từ Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Nam.
Do mưa lớn trên diện rộng và kéo dài, kèm theo nhiều nhà máy thủy điện xả nước để đón lũ.
Nên mực nước trên sông Vu Gia và sông Thu Bồn đã vượt trên báo động 3.
Làm nhiều khu dân cư ở vùng hạ lưu như Đại Lộc, Điện Bàn, Duy Xuyên, Hội An bị ngập sâu trong nước.
Tại thành phố Hội An, nơi sẽ có nhiều hoạt động.
Diễn ra trong tuần lễ cấp cao APEC 2017 đã bị mưa gió tàn phá.
Hiện tại nhiều tuyến đường trong khu phố cổ đã bị ngập sâu trong nước.
Làm cho việc đi lại của người dân và du khách gặp nhiều khó khăn.
Ngày 5 tháng 11, đoàn công tác của Ủy ban nhân dân tỉnh đã đi kiểm tra tình hình lũ lụt tại thành phố Hội An.
Đồng thời lưu ý chính quyền địa phương và các cơ quan chức năng theo dõi sát tình hình diễn biến thời tiết.
Để có biện pháp ứng phó, khắc phục kịp thời.
Nhằm bảo đảm an toàn sự kiện diễn ra tại địa bàn trong tuần lễ cấp cao APEC.
Tại vùng rốn lũ huyện Đại Lộc, tuyến đường tỉnh qua huyện Đại Lộc bị ngập sâu trong nước từ 0,5 m đến 1 m.
Giao thông trên toàn huyện tê liệt hoàn toàn từ đêm bốn tháng.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Đại Lộc.
Toàn huyện có khoảng 24 hộ bị ngập lụt, nhiều vùng bị ngập sâu, bị lũ cô lập.
Một số khu dân cư ở các xã ngập từ 1 m đến 1,5 m.
Nhiều trụ sở cơ quan, trường học, doanh nghiệp và nhà dân trên địa bàn huyện bị ngập sâu tới cả mét nước.
Ngay sau khi cơn bão số 12 đi qua, chính quyền và các ban ngành của tỉnh Đắk Lắk đã triển khai nguồn lực.
Và cơ sở vật chất để giúp đỡ nhân dân khắc phục hậu quả và sớm ổn định cuộc sống.
Ảnh hưởng của cơn bão số 12 trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Đặc biệt là các huyện phía đông, đông nam và phía nam đã thiệt hại nghiêm trọng.
Đến ngày năm tháng 11, ảnh hưởng của cơn bão đã khiến một người chết và ba người ở huyện Mờ Đrắc bị thương.
Căn nhà bị sập và hơn 1.300 nhà dân, 5 trụ sở cơ quan, 11 trường học bị tốc mái, 302 hộ dân phải di rời.
Các huyện ảnh hưởng nghiêm trọng là Mờ Đrắc, Ea Ca, Crong Park, Crong Bông.
Ngoài ra hơn 8 hectare cây trồng các loại bị gãy đổ và ngập lụt.
ngay khi bão đi qua chính quyền và các ban ngành của tỉnh đắk lắc đã thiệt hại nghiêm trọng
Bão đi qua, chính quyền và các cơ quan chức năng, lực lượng vũ trang của các huyện Mờ Rắc, Crong Bông.
Đã tập trung lực lượng xuống cơ sở để giúp đỡ nhân dân, tích cực triển khai các hoạt động khắc phục theo phương châm 4 tại chỗ.
Huy động nguồn lực để khắc phục thiệt hại, đặc biệt ưu tiên việc sửa chữa nhà, đảm bảo chỗ ở và sinh hoạt cho nhân dân.
Hiện nay là chúng tôi đang chỉ đạo cho các cơ quan chức năng rà soát, thống kê, đánh giá cái thiệt hại.
Đồng thời là trực tiếp chỉ đạo có việc khắc phục.
Đối với những nhà sập hoàn toàn thì hiện nay chúng tôi đang cho các lực lượng xây dựng các cái lều trại để nhân dân người ta có cái chỗ cư trú.
Bên cạnh đó thì chúng tôi đang chỉ đạo có việc hỗ trợ một số cái lương thực thực phẩm chủ yếu để bà con coi như là khắc phục và không để hộ nào đói trong cái.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk cũng.
Đã thành lập 4 đoàn công tác đến các vùng trọng điểm thiên tai gồm các huyện Mờ Đrắc, Ea Ca, Crong Bắc, Crong Bông.
Trực tiếp kiểm tra và chỉ đạo công tác ứng phó, khắc phục hậu quả thiên tai, thăm hỏi động viên các gia đình có người bị nạn và nhà cửa bị sập, hư hỏng nặng.
Chúng tôi đánh giá rất là cao công tác bốn tại chỗ của các đồng chí.
Đến đây thì một số chúng tôi đang thống kê lại những cái thiệt hại.
Và khẩn trương là xác định rõ những thiệt hại để có cái sự hỗ trợ kịp thời tùy từng cấp.
Thế thì còn để kịp thời xử lý những cái tình huống khẩn cấp như thế này, những cái hộ dân mà bị sập nhà hoàn toàn.
Thì chúng tôi cũng đã có chỉ đạo huyện, xã và các lực lượng tại cơ sở là chúng ta phải lo cho dân về cái chỗ nơi tạm trú, nơi ăn, nơi uống.
Để làm sao hợp vệ sinh, để làm sao mà người dân ổn định tạm thời.
Hiện tại các công trình thủy lợi và thủy điện lớn nhỏ trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk đang bắt đầu xả lũ.
Cộng với một số nơi còn mưa nên nước sản xuất đổ về gây ảnh hưởng cho một số huyện vùng trũng như Crong Bông.
Nên người dân cần chủ động ứng phó bão và cảnh giác nước dâng bất ngờ để đề phòng và bảo vệ tính mạng và tài sản của mình.
Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn cho biết, đến chiều qua ngày 5 tháng 11.
Đã huy động 24 tàu của Hải quân, Cảnh sát biển, Bộ đội Biên phòng, Trung tâm tìm kiếm cứu nạn hàng hải.
Và một số tàu vận tải, tàu cá khẩn trương cứu hộ cứu nạn 12 tàu vận tải bị chìm và mắc cạn trên vùng biển Bình Định, Khánh Hòa.
Tổng số người liên quan đến tai nạn trên biển trong bão số 12 có 103 người.
Các lực lượng đã cứu được 88 người, có 3 người chết và vẫn còn mất tích 12 người.
Bộ Quốc phòng tiếp tục tăng cường chỉ đạo Cục Cứu hộ.
Cứu nạn, Văn phòng Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn, Quân chủng Hải quân, Cảnh sát biển, Bộ đội Biên phòng.
Phối hợp với Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam và lực lượng tại chỗ.
Khẩn trương triển khai các biện pháp tổ chức tìm kiếm cứu nạn các nạn nhân còn đang bị mất tích.
Chủ yếu là trên vùng biển Bình Định, Khánh Hòa.
Các đơn vị liên quan đang tiến hành khảo sát, đánh giá xác định mức độ dầu tràn.
Do các tàu vận tải bị chìm tại vùng biển Quy Nhơn, Bình Định.
Đồng thời điều động lực lượng và phương tiện ứng phó, bảo đảm không để ảnh hưởng đến môi trường.
Do tác động của bão số 12 đã khiến cho hệ thống lưới điện của tỉnh Phú Yên bị tê liệt hoàn toàn.
Trước tình hình trên, điện lực các tỉnh Đắk Nông, Đắk Lắk, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam đã hỗ trợ tỉnh Phú Yên khẩn trương khắc phục.
Theo công ty điện lực Phú Yên, bão số 12 đã quật gãy đổ 641 cột điện.
Trong đó có 384 cột trung áp và 257 cột hạ áp với gần 6 km đường dây bị hư hỏng.
Hơn 2 trạm biến áp bị mất điện ngập sâu.
Với sự nỗ lực khẩn trương của ngành điện Việt Nam và tỉnh Phú Yên.
Đến sáng ngày 6 tháng 11, khoảng 50% hệ thống lưới điện đã cơ bản được khôi phục.
Đối với các khu vực hư hỏng nặng còn bị chia cắt bởi nước lũ.
Tổng công ty Điện lực miền Trung đã phải điều động nhiều phương tiện và nhân lực của các tỉnh Đắk Nông, Đắk Lắk, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam đến Phú Yên hỗ trợ.
Trước mắt trong ngày hôm nay mùng 6 tháng 11 sẽ cấp điện trở lại trên các tuyến chính của trung tâm thành phố Tuy Hòa.
Dự kiến khoảng 5 ngày tới sẽ khôi phục toàn hệ thống điện cung cấp cho các đơn vị hành chính và sản xuất kinh doanh.
Hiệp hội Bất động sản Thành phố Hồ Chí Minh vừa công bố.
Dự báo thị trường bất động sản Thành phố Hồ Chí Minh 2 tháng cuối năm và năm 2018.
Theo dự báo này, thị trường bất động sản vẫn còn nằm trong chu kỳ phục hồi và tăng trưởng.
Trong đó, phân khúc bất động sản giá rẻ sẽ tăng nguồn cung do nhu cầu thật còn rất lớn.
Theo Hiệp hội Bất động sản Thành phố Hồ Chí Minh, thị trường bất động sản Thành phố Hồ Chí Minh trong cuối năm nay và năm 2018.
Sẽ có sự chuyển hướng mạnh sang phân khúc có giá vừa túi tiền.
Đáp ứng nhu cầu thật của đa số người có thu nhập trung bình.
Người có thu nhập thấp đô thị.
Thành phố Hồ Chí Minh đang nghiên cứu chuyển mục đích sử dụng khoảng 1/3 quỹ đất nông nghiệp của thành phố.
Thành đất công nghiệp, dịch vụ, đất đô thị, xây dựng đô thị thông minh.
Đây là cơ sở để định hướng phát triển thị trường bất động sản trong trung hạn và dài hạn.
Dự báo chỉ ra quy mô thị trường bất động sản tp hcm hiện nay đã vượt ra khỏi ranh giới hành chính của thành phố.
Và đã có tính lan tỏa trong vùng thành phố Hồ Chí Minh.
Nhất là tại các huyện thuộc các tỉnh giáp danh thành phố Hồ Chí Minh.
Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, công ty kinh doanh vận tải taxi Uber đã cam kết nộp 66,68 tỷ đồng tiền truy thu thuế.
Sau một thời gian hoãn.
Trong khi đó, công ty kinh doanh vận tải taxi Grab cũng đã nộp đủ gần 3 tỷ đồng tiền thuế.
Như thông tin đã đưa, thời gian qua, Uber B.V liên tục trì hoãn đóng số tiền truy thu 66,68 tỷ đồng.
Vì lý do chờ cuộc làm việc với Tổng cục Thuế và Bộ Tài chính.
Một lý do nữa.
Mà Uber cho rằng họ không phải nộp khoản thuế thu nhập doanh nghiệp bị truy thu.
Là dựa trên cơ sở của hiệp định chống đánh thuế hai lần giữa Việt Nam và Hà Lan.
Tuy nhiên, sau khi làm việc với Tổng cục Thuế và Bộ Tài chính, Uber B.V cam kết thực hiện đầy đủ nghĩa vụ thuế.
Ngoài Uber cam kết thực hiện đúng nghĩa vụ thuế với số tiền 66,68 tỷ đồng.
Đến nay Grab cũng đã thực hiện đủ nghĩa vụ thuế với số tiền gần 3 tỷ đồng.
Sau khi Cục Thuế tp Hcm thanh tra việc chấp hành thuế của Grab.
Theo số liệu thống kê của Trung tâm Thông tin Công nghiệp và Thương mại, Bộ Công Thương.
Trong 10 tháng đầu năm 2017, xuất khẩu nhân điều tăng cả về số lượng và trị giá so với cùng kỳ năm hai nghìn mười bảy.
Dự kiến cả năm 2017, toàn ngành điều phấn đấu xuất khẩu đạt 330.000 tấn điều nhân các loại.
Với kim ngạch xuất khẩu 3 tỷ đô la Mỹ, cao nhất từ trước đến nay.
Cụ thể xuất khẩu nhân điều đạt 294.000 tấn và 2,98 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 0,4 về số lượng và tăng 25,6 về trị giá so với 10 tháng đầu năm 2015.
Hoa Kỳ, EU, Trung Quốc vẫn duy trì là ba thị trường nhập khẩu điều lớn nhất của Việt Nam.
Chiếm thị phần lần lượt là 35%, 25% và 15% tổng giá trị xuất khẩu hạt điều.
Với kết quả đạt được trong 10 tháng năm 2017, ngành điều Việt Nam sẽ tiếp tục duy trì thị phần.
Trên 50% tổng giá trị xuất khẩu nhân điều.
Toàn cầu, khoảng 5,5 tỷ đô la Mỹ. Năm 2017 cũng là năm thứ 12 liên tiếp ngành điều Việt Nam giữ vị trí số 1 thế giới về chế biến, xuất khẩu nhân điều.
Trong phần tin quốc tế, 100 năm cách mạng tháng 10 Nga, ngày lễ của quá khứ, hiện tại và tương lai.
Cựu thủ hiến Catalonia của Tây Ban Nha bị bắt giam tại Bỉ.
Tối qua ngày 5 tháng 11 đã diễn ra sự kiện trọng tâm trong loạt hoạt động kỷ niệm 100 năm Cách mạng tháng 10 Nga vĩ đại ở thủ đô Moscow.
Tại phòng Hòa nhạc Quốc gia, phái đảng Cộng sản trong Duma Quốc gia Nga đã tổ chức buổi lễ trọng thể.
Cùng hơn 7.000 khách mời đến dự cuộc gặp gỡ các đảng Cộng sản và công nhân lần thứ 19 và tham dự kỷ niệm 100 năm Cách mạng tháng 10 Nga.
Phát biểu chào mừng trong khán phòng chật kín các đại biểu trên đất nước.
Của Lenin, Chủ tịch Đảng Cộng sản Toàn Nga Gennady Zyuganov nhắc lại cách đây tròn 100 năm.
Nhân dân lao động Nga đã dương cao ngọn cờ đỏ trên toàn đất nước, để rồi từ đó những lời kêu gọi của Lenin được truyền đi khắp thế giới.
Được xây dựng trên nền tảng tư tưởng hòa bình của Lenin, nhà nước Xô Viết và Hồng quân Liên Xô đã góp công đầu trong cuộc chiến đánh bại chủ nghĩa phát xít.
Người lính và nhân dân Soviet đã ngã xuống để cứu nhân loại khỏi thảm họa diệt vong.
Trong thời bình, nhà nước của Cách mạng tháng 10 đã cống hiến cho nhân loại 1/3 tổng số thành tựu khoa học kỹ thuật mới.
Chinh phục vũ trụ, xây dựng nhà máy điện hạt nhân vì hòa bình.
Nhân dịp này, Đảng Cộng sản Nga cũng trao tặng giải thưởng Lenin năm 2017 cho nhóm các nhà nghiên cứu khoa học bảo quản thi hài Lenin.
Kết nạp thêm 27 đảng viên mới.
Trước đó, Chủ tịch Zyuganov cũng đã tham gia lễ đặt vòng hoa ghi nhớ công ơn tại mộ các liệt sĩ vô danh và lăng Lenin.
Trên quảng trường đỏ.
Trong ngày hôm nay, Bộ trưởng Môi trường các nước sẽ tập trung về thành phố Bonn của Đức.
Để tham dự hội nghị bàn về chống biến đổi khí hậu toàn cầu COP23 của Liên Hợp Quốc.
Mọi công tác chuẩn bị cho hội nghị đã diễn ra rất tích cực.
Dự kiến tại hội nghị, lãnh đạo cùng nhiều chuyên gia môi trường đến từ nhiều quốc gia trên thế giới.
Sẽ thảo luận cách thức triển khai Hiệp định Paris về chống biến đổi khí hậu.
Hội nghị sẽ bàn về các giải pháp nhằm đối phó với sự.
Nóng lên toàn cầu và nỗ lực chấm dứt kỷ nguyên phụ thuộc vào nhiên liệu hóa thạch.
Trong thế kỷ 21 với việc chuyển sang sử dụng các nguồn năng lượng sạch như năng lượng gió, mặt trời.
Bên cạnh đó, các đại biểu tham dự cũng sẽ thảo luận thêm về một bộ quy tắc thực thi Hiệp định Paris.
Trong đó nêu chi tiết về các cách thức đo lường, thống kê cụ thể lượng khí thải gây hiệu ứng nhà kính.
Các công tố viên Bỉ cho biết, cựu thủ hiến vùng Catalonia của Tây Ban Nha.
Ông Carles Puigdemont cùng với bốn quan chức dưới thời của ông đã ra trình diện trước cảnh sát Bỉ.
Tuy nhiên, sau phiên điều trần, ông này cùng các quan chức đã được trả tự do.
Cơ quan công tố Bỉ cho biết toàn bộ 5 người đang bị Tây Ban Nha truy nã đã ra trình diện trước cảnh sát Bỉ.
Và sau đó đã bị bắt giam sau phiên điều trần kéo dài hơn 10 tiếng đồng hồ.
Một thẩm phán của Bỉ quyết định trả tự do cho năm cựu quan chức vùng Catalonia.
Trong khi chờ đợi một phán quyết của tòa án về việc.
Có thực hiện lệnh bắt trên toàn châu Âu của Tây Ban Nha hay không.
Trước đó, Tây Ban Nha đã công bố lệnh truy nã toàn châu Âu đối với cựu thủ hiến Puigdemont.
Và bốn chính trị gia với cáo buộc nổi loạn, kích động nổi loạn, sử dụng quỹ công sai mục đích.
Không tuân thủ và vi phạm lòng tin liên quan đến vấn đề đòi độc lập trái phép cho vùng Catalonia.
Ít nhất 27 người đã thiệt mạng và một số người khác bị thương trong một vụ xả súng xảy ra sáng sớm nay.
Ở khu vực bang Texas của Mỹ, cách thành phố Houston khoảng 300 km về phía tây.
Kẻ tiến hành vụ xả súng được cho là đã thiệt mạng.
Vụ xả súng xảy ra trong buổi cầu nguyện tại nhà thờ First Baptist của Sutherland, bang Texas, Mỹ.
Mặc dù các nhà điều tra chưa công bố danh tính đối tượng, song các phương tiện truyền thông đưa tin.
Hung thủ là một người đàn ông da trắng tên là Kevin Patrick Skiller, 26 tuổi.
Đã bị sa thải khỏi lực lượng không quân Mỹ. Đối tượng này đã xông vào nhà thờ.
Và gây án bằng khẩu súng trường, trên người mặc một áo chống đạn, bên ngoài bộ trang phục màu đen.
Trên trang Twitter cá nhân, Tổng thống Donald Trump đã gửi lời cầu nguyện tới người dân Sutherland Springs.
Và ông cho biết vẫn cập nhật sát sao vụ việc từ Nhật Bản.
Trong khi đó, hàng nghìn người dân Nga đã phải sơ tán khỏi nhà hát Bolshoi, khách sạn Metropole.
Trung tâm thương mại GUM trên quảng trường Đỏ và nhiều địa điểm công cộng khác ở Moscow.
Sau khi có một số cuộc gọi báo cáo có bom.
Tại những khu vực này. Cảnh sát đã ngay lập tức phong tỏa khu vực nói trên.
Trong 2 tháng vừa qua, liên tiếp xảy ra các vụ việc có liên quan đến điện thoại nặc danh.
Đe dọa nguy cơ nổ bom tại các địa điểm tập trung đông người ở các thành phố lớn của Nga.
Tuy nhiên, cho đến nay, lực lượng chức năng không tìm thấy bất kỳ thiết bị gây nổ nào.
Theo thông tin từ các cuộc gọi.
Tại Ấn Độ, 30 trẻ sơ sinh đã tử vong trong vòng 48 giờ qua tại một bệnh viện nhà nước.
Tại bang Uttar Pradesh, miền Bắc nước này.
Trẻ sơ sinh tử vong tại khoa chăm sóc trẻ sơ sinh và 15 trẻ khác tử vong.
Tại khoa chăm sóc nhi đặc biệt của bệnh viện do nhiều nguyên nhân khác nhau.
Vụ việc xảy ra chỉ sau 2 tháng khi hàng chục trẻ sơ sinh và trẻ nhỏ.
Tại một bệnh viện của bang Uttar Pradesh cũng đã tử vong.
Khi nhà cung cấp cho bệnh viện này rút các thiết bị y tế đi.
Vì bệnh viện này chưa thanh toán tài chính từ năm 2000.
Sự việc đã gây ra sự phẫn nộ trong dân chúng Ấn Độ.
Đến đây chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân cũng đã kết thúc.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.